Ngày 18 tháng 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang đã tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đồng chí Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đến dự và chỉ đạo đại hội.
Với chủ đề Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao vai trò, hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Xây dựng quê hương An Giang phát triển bền vững, Đại hội đã đề ra các nhiệm vụ trọng tâm, chương trình hành động nhiệm kỳ mới, thiết thực, hiệu quả, sát với tình hình thực tế, góp phần xây dựng và phát triển quê hương.
Đại hội đã hiệp thương cử 94 vị tham gia Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh nhiệm kỳ 2019-2024, đồng chí Nguyễn Tiếc Hùng.
tái đắc cử chủ tịch ủy ban mặt trận tổ quốc việt nam tỉnh an giang nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn